Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa vẫn còn nhiều bất cập và tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn.
Trong 10 tháng qua thì số vụ tai nạn và số người thiệt mạng vì đường thủy nội địa đều tăng hơn so với năm ngoái.
Trong 10 tháng qua, đường thủy nội địa xảy ra 52 vụ khiến 41 người thiệt mạng.
Nguyên nhân chủ yếu là do yếu tố chủ quan, trong đó ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Kỹ năng xử lý tình huống chưa cao, vẫn còn tình trạng vi phạm quy tắc tránh vượt, không nhường đường, chở quá tải, đi không đúng luồng tuyến.
Đặc biệt là tình trạng trở quá số người quy định.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các ngành địa phương tiếp tục rà soát, bổ sung.
Nghiên cứu hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Lực lượng tăng cường thanh tra kiểm soát xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật giao thông đường thủy nội địa.
Ủy ban nhân dân cấp cơ sở phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tai nạn đối với vận tải hành khách ngang sông trên địa bàn quản lý.